Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam phối hợp với Cục Sở hữu trí tuệ Bộ Khoa học và Công nghệ.
Tổ chức công bố chỉ dẫn địa lý Ngọc Linh cho sản phẩm sâm củ.
Đây là cơ hội mới để phát triển cây sâm Ngọc Linh, cải thiện đời sống người dân ở vùng sâm.
Và từng bước đưa các sản phẩm chế biến từ sâm Ngọc Linh ra thị trường thế giới.
Sâm Ngọc Linh hay còn gọi là sâm K5 là loại sâm quý hiếm và tốt nhất trên thế giới hiện nay.
Sâm Ngọc Linh có tác dụng như loại thuốc tăng lực, chống lão hóa, hồi dương, tăng cường sức đề kháng.
Chống độc tố, kích thích điều hòa cơ chế miễn dịch của cơ thể và hỗ trợ phòng bệnh ung thư, bảo vệ tế bào gan.
Đặc biệt, sâm Ngọc Linh có những tính năng mà sâm ở một số nước khác không có là tính kháng khuẩn.
Chống trầm cảm, chống stress, hiệp lực tốt với thuốc kháng sinh, thuốc điều trị bệnh tiểu đường.
Sâm Ngọc Linh là một loại sâm đặc quý, tốt nhất thế giới hiện nay.
Việc mà được bảo hộ về cái chỉ dẫn địa lý sâm của Ngọc Linh này sẽ được có một cái giá trị thương hiệu hết sức là lớn.
Sau cái việc mà bảo hộ này thì chúng ta sẽ phải xây dựng những cái quy định để mà quản lý, tổ chức và phát triển cái sản phẩm sâm Ngọc Linh này.
Nó đảm bảo được chất lượng theo đúng cái giá trị của cái sản phẩm sâm Ngọc Linh mà của chỉ riêng cái vùng Ngọc Linh này mới tạo ra.
hiện nay trên thế giới chỉ có một loại sâm ngọc linh này
Tỉnh Quảng Nam và Kon Tum của Việt Nam có sâm Ngọc Linh.
Nó được phân bổ trên vùng sinh thái hẹp quanh đỉnh núi Ngọc Linh từ độ cao 1.800 m trở lên.
Dưới các tán rừng nguyên sinh thuộc địa phận huyện Nam Trà My của tỉnh Quảng Nam và tỉnh Kon Tum.
Gần đây sâm Ngọc Linh còn di thực đến một số vùng khác trong dãy núi Ngọc Linh.
Như xã Trợ Ôm, huyện Tây Giang và xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Tuy nhiên đến nay chỉ có sâm Ngọc Linh củ ở các xã Mang Ri, Ngọc Lây thuộc huyện Tumorong, tỉnh Kon Tum.
Và xã Trà Linh, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam được cấp chỉ dẫn địa lý.
Hiện nay có cái chỉ dẫn địa lý về sâm củ Ngọc Linh tại huyện Nam Trà My.
Chúng tôi sẽ trước tiên là phải vận động bà con phải trồng những cái thực của sâm Ngọc Linh.
Chứ không trồng những cái loại sâm ngoài cái sâm Ngọc Linh.
Cái thứ hai là phải tuyên truyền cho bà con về cái việc là chống cái hàng giả.
Đảm bảo cái chất lượng cái củ sâm trước khi thu hoạch.
Để cái giá trị củ sâm mà theo cái chỉ dẫn địa lý là nó phải phù hợp.
Chỉ dẫn địa lý để khẳng định được cái giá trị và chất lượng của sâm củ.
Và từ cái việc đấy thì chúng ta phải tiếp tục để xây dựng các thương hiệu sản phẩm của sâm Ngọc Linh.
Không phải chỉ ở tầm quốc gia.
Mà ở tầm thế giới.
Tức là chúng ta có những cái sản phẩm chế biến từ cái sâm Ngọc Linh của chúng ta.
Người ta đăng ký thương hiệu hàng hóa, thương hiệu sản phẩm, thương hiệu công nghiệp ở cấp quốc gia.
Đồng thời chúng ta cũng phải nhanh chóng để đăng ký sở hữu trí tuệ ở trên thế giới.
Sâm Ngọc Linh có giá trị kinh tế cao.
Tuy nhiên, để sản phẩm này vươn ra được thị trường thế giới.
Cần có sự vào cuộc đồng bộ của nhà nước, nhà khoa học, nhà doanh nghiệp và nhà nông.
Trước mắt, tỉnh Quảng Nam và tỉnh Kon Tum cần có những chính sách cụ thể trong việc phát triển, khai thác, chế biến các sản phẩm từ sâm Ngọc Linh.
Sớm hoàn thiện hồ sơ đăng ký nhãn hiệu tập thể Ngọc Linh đối với sản phẩm từ Ngọc Linh trong và ngoài nước.
Đồng thời tăng cường công tác nghiên cứu, ứng dụng khoa học kỹ thuật mới trong việc trồng và tiêu thụ sản phẩm sâm Ngọc Linh.